Thiết thực đặt ra với tất cả các tỉnh thành trên cả nước. Trong cuộc đua đó, bên cạnh những nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp trong và ngoài nước, các ngân hàng, các tổ chức tín dụng cũng đóng một vai trò.
Hết sức quan trọng, không chỉ với tư cách là đơn vị cung cấp tín dụng mà còn là nhà tư vấn và kết nối đầu tư.
Nắm bắt được thực tế đó, thời gian qua, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tích cực phối hợp.
Với nhiều tỉnh thành trên cả nước, kết nối với doanh nghiệp, tư vấn và xúc tiến đầu tư, đồng thời cam kết.
Cấp tín dụng mang lại lợi ích thiết thực cho cả các nhà đầu tư, các tỉnh thành mà ngân hàng này đồng hành.
Đồng thời mở rộng hoạt động kinh doanh của chính BIDV. Với sự đồng hành của BIDV, thời gian vừa qua.
Nhiều tỉnh thành đã tổ chức thành công hội nghị xúc tiến đầu tư với kết quả thu hút được các dự án.
Trị giá hàng ngàn tỷ đồng và mới đây nhất là thành công của hội nghị xúc tiến đầu tư tại Quảng Bình.
Khu du lịch Sun Spa Resort.
Tổng đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Diện tích gần 30 ha với 234 phòng nghỉ, 10 bungalow, 12 villa đạt tiêu chuẩn chất lượng 5 sao.
Và cùng với đó là việc làm cho hơn 1.000 lao động địa phương.
Để có được khu du lịch thu hút tới gần 20% tổng lượng du khách tới Quảng Bình mỗi năm này.
Công ty Trường Thịnh đã liên tục đầu tư xây dựng những hạng mục cao cấp với sự đồng hành của BIDV.
BIDV là một ngân hàng với năng lượng vốn rất là lớn tại Việt Nam, đã đồng hành cùng tập đoàn Trường Thịnh.
Trong những dự án đầu tiên và góp phần mang lại sự phát triển cũng như là đã giúp cho tập đoàn Trường Thịnh.
Kịp được tiến độ cho những dự án này và mang lại một hiệu quả kinh tế rất là lớn.
Còn đây là dự án khách sạn 5 sao Pullman tại xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Tổng đầu tư 1.300 tỷ đồng.
Quy mô 340 phòng.
Công trình này do Tổng công ty Du lịch Hà Nội làm chủ đầu tư, cũng với nguồn tín dụng do BIDV cung cấp.
Trước mắt thì chúng tôi sẽ tập trung để đẩy mạnh để hoàn thành cái dự án đúng tiến độ.
chúng tôi dự kiến đón khách vào tháng năm hai nghìn mười chín
Song song bên đó thì chúng tôi cũng nhân cái cuộc xúc tiến đầu tư của tỉnh Quảng Bình lần này.
Chúng tôi cũng sẽ tiếp tục xem xét một số cái dự án liên quan đến du lịch nghỉ dưỡng là cái thế mạnh của Tổng công ty Du lịch Hà Nội.
Chúng tôi cũng kỳ vọng là sẽ tiếp tục đầu tư cùng với các nhà đầu tư tiềm năng khác.
Sẽ tiếp tục đầu tư vào tỉnh Quảng Bình để cùng với để giúp cho tỉnh Quảng Bình trở thành một cái.
Một cái địa phương có cái phát triển về du lịch trong 3-5 năm tới.
Với những địa danh du lịch nổi tiếng như Phong Nha Kẻ Bàng, Suối Mọc, bãi biển Nhật Lệ.
Quảng Bình hội tụ những điều kiện để phát triển thành một trung tâm du lịch lớn của Việt Nam và Đông Nam Á.
Bên cạnh đó, những tiềm năng khác về thủy sản, năng lượng tái tạo, nông nghiệp công nghệ cao.
Là những yếu tố được xem là có thể giúp Quảng Bình phát triển kinh tế mạnh mẽ.
Từ thực tế đó, những năm qua.
Tỉnh Quảng Bình đã rất nỗ lực trong công tác thu hút đầu tư. Tỉnh Quảng Bình đã tích cực cải cách thủ tục hành chính, tháo gỡ những vướng mắc khó khăn cho doanh nghiệp, nhà đầu tư, ban hành nhiều chính sách, giải pháp hỗ trợ nhà đầu tư nhằm xây dựng một môi trường đầu tư kinh doanh.
Đẳng, thông thoáng, minh bạch để kêu gọi thu hút các nhà đầu tư có năng lực đến với Quảng Bình, biến những tiềm năng lợi thế sẵn có của tỉnh thành động lực để phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình. Đến nay, nhiều nhà đầu tư, nhiều thương hiệu lớn đã bắt đầu có mặt tại Quảng Bình như tập đoàn Vingroup, tập đoàn FLC.
Hà Nội Tourist, Sài Gòn Tourist, tập đoàn SGC của Thái Lan, tập đoàn CP Thái Lan.
Tập đoàn Linh Phúc Úc, vân vân đầu tư trên một số lĩnh vực như trung tâm thương mại, khách sạn.
Sân golf, nông nghiệp, vật liệu xây dựng, logistics, vân vân.
Những nỗ lực thu hút đầu tư của tỉnh Quảng Bình không thể không nhắc tới vai trò đồng hành.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư.
và Phát triển Việt Nam BIDV.
Những năm qua, BIDV đã liên tục khởi xướng các hội nghị xúc tiến đầu tư vào Quảng Bình.
Và trong các hội nghị đó, BIDV chủ động đóng vai trò đầu mối, kêu gọi nhà đầu tư.
Kết nối cộng đồng doanh nghiệp, tạo ra làn sóng đầu tư mạnh mẽ vào tỉnh Quảng Bình.
Cùng với đó, BIDV đã triển khai hoạt động tư vấn độc lập về định hướng.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội, hỗ trợ đào tạo, phát triển nhân lực cho Quảng Bình.
Giúp cải thiện.
Đáng kể môi trường đầu tư.
BIDV cũng luôn là đơn vị đi đầu trong việc cung cấp vốn tín dụng.
Và các dịch vụ tài chính ngân hàng hiện đại cho các doanh nghiệp trên địa bàn.
Và các doanh nghiệp đầu tư vào Quảng Bình.
Dự án Sun Spa Resort hay khách sạn Pullman chỉ là hai trong số hàng loạt dự án.
Có sự cam kết tín dụng của BIDV.
Cho tới tháng 8 năm 2018, tổng dư nợ cho vay các thành phần kinh tế đạt khoảng 13.100 tỷ đồng.
Riêng đối với cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn, BIDV đang tài trợ cho 612 doanh nghiệp.
Với tổng dư nợ khoảng 10.000 tỷ đồng.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, đại diện các doanh nghiệp đầu tư vào Quảng Bình.
Đánh giá rất cao vai trò của BIDV cả trong công tác kết nối đầu tư lẫn cung cấp tín dụng.
Đồng hành với BIDV là gần 10 năm.
Nhưng mà theo công ty của tôi có nhận xét là.
BIDV Quảng Bình là tiềm lực mạnh, vốn cho doanh nghiệp cũng mạnh.
Và đồng hành với là BIDV là rất tốt cho doanh nghiệp.
Tôi rất là đánh giá rất là cao với vai trò của BIDV.
Không những là một đơn vị cung cấp tín dụng vốn.
Mà còn là một đơn vị cầu nối và giúp cho doanh nghiệp đến gần với chính quyền hơn.
Và hỗ trợ doanh nghiệp đến mức cao nhất.
Với sự đồng hành của BIDV, tính từ năm 2014 đến nay.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình đã thu hút được tới trên 300 dự án đầu tư.
Với tổng số vốn đăng ký trên 43.420 tỷ đồng.
Trong đó dự án đầu tư trong nước là 27.280 tỷ đồng.
Dự án FDI 16.140 tỷ đồng.
Với sự đóng góp của các dự án này, tổng thu ngân sách tỉnh Quảng Bình năm hai nghìn.
Đạt mức 3,8 nghìn tỷ đồng.
Tiếp nối thành công đó, ngày 27 tháng 8 vừa qua.
Tại Quảng Bình, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình tiếp tục hợp tác với BIDV.
Tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư Quảng Bình hai nghìn.
Trước thời điểm diễn ra hội nghị lần này.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cũng đã ban hành quyết định phê duyệt danh mục.
Bao gồm 48 dự án với tổng vốn đầu tư 50.000 tỷ đồng.
để kêu gọi giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười bốn
Tập trung vào năm lĩnh vực.
Du lịch, dịch vụ và thương mại, công nghiệp, nông nghiệp, y tế, đào tạo, cơ sở hạ tầng.
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc một lần nữa khẳng định.
Tinh thần chính phủ kiến tạo, hành động, hỗ trợ doanh nghiệp phát triển.
Tạo động lực phát triển đất nước.
Thủ tướng cũng vạch ra phương hướng phát triển kinh tế với tỉnh Quảng Bình.
Nếu công nghiệp hóa, hiện đại hóa là mục tiêu ở nhiều nơi.
Thì với Quảng Bình, chiến lược trung tâm phải là.
Dịch vụ hóa nền kinh tế, phát huy tối đa mũi nhọn du lịch.
Song song với việc gìn giữ, phát huy cái giá trị văn hóa và tự nhiên.
Tạo sự kết nối lan tỏa đến nhiều vùng miền của cả nước ta.
Chính quyền Quảng Bình không chỉ là làm tốt công tác quản lý nhà nước.
Mà còn là chính quyền đối thoại, lắng nghe ý kiến của người dân, của doanh nghiệp.
Và tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh tốt hơn nữa.
Như các đồng chí đã làm.
Và phải làm tốt hơn, liên tục hơn.
Để những người thông minh, người giàu về đầu tư, làm ăn.
Giải quyết hết lao động và đời sống nhân dân của chúng ta.
Ngay tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và biên bản thỏa thuận hợp tác đầu tư.
Cho 66 dự án với tổng vốn đầu tư.
Tỷ đồng, tương đương 7,34 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 36 dự án của 23 nhà đầu tư.
Với tổng vốn gần 30.000 tỷ đồng, tương đương gần 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Trao thỏa thuận hợp tác đầu tư cho 30 dự án của 24 nhà đầu tư.
Với tổng vốn đầu tư gần 140.000 tỷ đồng, tương đương hơn 6 tỷ đô la Mỹ.
Trao biên bản ghi nhớ hợp tác xây dựng.
Chính quyền điện tử tỉnh Quảng Bình cho Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Và Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Cũng tại hội nghị, hàng loạt nhà đầu tư tiềm năng trong và ngoài nước.
Đã tới tìm hiểu tiềm năng, tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư kinh doanh tại Quảng Bình.
Với những tư vấn bài bản và thiết thực của tỉnh Quảng Bình và BIDV.
Các nhà đầu tư này nhận định đây là địa phương có nhiều dư địa phát triển.
Khi nằm ở vị trí chiến lược quan trọng trên hành lang phát triển.
Kinh tế Đông Tây, là cửa ngõ phía đông thông ra biển của vùng Trung Lào.
Đông Bắc Thái Lan và Myanmar.
Những thế mạnh của tỉnh Quảng Bình như hệ thống giao thông khá thuận lợi.
Đường bộ, đường sắt, có sân bay quốc tế Đồng Hới.
Có cảng biển Hòn La và đặc biệt là tiềm năng phát triển du lịch.
Với di sản thiên nhiên thế giới, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Diện tích hơn 123.000 hectare, được mệnh danh là vương quốc hang động của thế giới.
Với hơn 300 hang động lớn nhỏ.
Hình thành cách đây 400 triệu năm, lộng lẫy, đặc sắc, kỳ ảo.
Với nhiều tiêu chí nhất thế giới, gây ấn tượng mạnh với các nhà đầu tư.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị, BIDV cam kết hỗ trợ tín dụng.
Cho bốn dự án lớn mang tính trọng điểm với tổng số tiền lên tới 2.000 tỷ đồng.
bidv cam kết hỗ trợ tiến dụng cho bốn dự án lớn mang tính trọng điểm với tổng số tiền lên tới hai tỷ đồng
BIDV đã tham gia cùng ngành ngân hàng cam kết tài trợ vốn tín dụng, thúc đẩy đầu tư, phát triển kinh tế xã hội tại nhiều tỉnh thành trên cả nước như Cần Thơ, Tiền Giang, Bạc Liêu, Vĩnh Long, Sóc Trăng.
Có thể nói, mô hình hợp tác giữa nhà nước, nhà băng và nhà đầu tư với sự tham gia tích cực của BIDV đã mang lại hiệu quả đáng khích lệ cho nhiều tỉnh thành trên cả nước.

Hình liên kết chặt chẽ giữa ba nhà là nhà nước, nhà băng và nhà đầu tư mà tỉnh Quảng Bình thực hiện với sự đồng hành của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tạo ra một điểm sáng về thu hút đầu tư trên địa bàn các tỉnh duyên hải Bắc Trung Bộ.
Trong khi các cồn cát trắng mênh mông dần được phủ lấp bởi các dự án nghìn tỷ, thì đời sống của người dân cũng được thay đổi với hàng ngàn việc làm đã và đang được tạo ra.
Có thể nói mô hình đồng hành giữa chính quyền địa phương với ngân hàng.
Trong thu hút đầu tư ở Quảng Bình và một số tỉnh như Cần Thơ là mô hình đáng để các tỉnh thành, các địa phương tham khảo trong cuộc đua thu hút đầu tư phát triển kinh tế.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp của chúng tôi hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
điều trị email đồng hành cùng doanh nghiệp a gmail com số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh ba